Ngày 25 tháng 11, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đoàn đại biểu cấp cao thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dẫn đầu.
Đã hội đàm với đồng chí Silavong Khutfaithun, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư, Đô trưởng Viêng Chăn.
Tại cuộc hội đàm, lãnh đạo hai thủ đô đã đánh giá khái quát kết quả quan hệ hợp tác giữa hai thủ đô trong thời gian vừa qua.
Trong khuôn khổ nguồn lực của thành phố, Hà Nội đã nỗ lực đồng hành, hỗ trợ Viêng Chăn xây dựng nhiều công trình và dự án có ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Là biểu tượng cho quan hệ tốt đẹp giữa hai thủ đô như nhà truyền thống Bộ Chỉ huy quân sự thủ đô Viêng Chăn.
Triển khai dự án hợp tác hỗ trợ phát triển nông nghiệp, ủng hộ và tạo điều kiện để các sở ngành cơ quan liên quan của hai bên triển khai hợp tác.
Hai bên đạt sự nhất trí cao về phương hướng hợp tác và cùng nhau ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giai đoạn 2017-2020 làm cơ sở cho các hoạt động hợp tác song phương cụ thể trong những năm tiếp theo.
Theo đó, hai thành phố sẽ tiếp tục duy trì và thúc đẩy trao đổi đoàn đại biểu cấp cao, trao đổi giữa hai đảng bộ, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tăng cường hợp tác giữa Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân hai thành phố trong công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, giám sát, xây dựng chính phủ điện tử, quy hoạch và quản lý đô thị, tạo điều kiện giao lưu, hợp tác giữa các tổ chức mặt trận.
Nhân chuyến thăm, thành phố Hà Nội cũng đã tặng cho Thành ủy, chính quyền thành phố Viêng Chăn 20 bộ máy tính để sử dụng trong công tác.